Liên quan đến việc giải cứu bé trai 10 tuổi lọt xuống trụ bê tông ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể đưa trụ bê tông lên mặt đất.
Công tác cứu hộ vẫn đang được triển khai không ngừng nghỉ và lực lượng chức năng vẫn đang dùng khoan nguồn sắn để làm tơi đất.
Trước đó trong đêm qua, lực lượng cứu hộ đã khoan đến độ sâu 35 mét và dùng mũi khoan guồn xoắn để làm tơi đất.
Giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông.
Đơn vị thi công đã tổ chức thực hiện xuyên đêm để nhanh chóng hoàn thành công tác cứu hộ.
Trong ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ tiếp tục triển khai công tác cứu hộ và nỗ lực kéo trụ bê tông lên để cứu cháu bé.
Về thời gian dự kiến đưa trụ bê tông lên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp Đoàn Tấn Bửu cho biết.
Địa phương đang tập trung làm theo phương án khoan cột sắn để làm tơi đất xung quanh trụ bê tông.
Khi có điều kiện thuận lợi sẽ rút trụ bê tông lên.
Công tác cứu hộ là trên hết, vì vậy bằng mọi phương án, nguồn lực để tập trung làm nhiệm vụ này.